Sáng mùng 10 tháng Giêng âm lịch, nhân dân 8 dân tộc anh em gồm Tày, Nùng, Dao, Sán Chay, Sán Dìu, Hoa, Kinh và Mông.
Đã tưng bừng tổ chức lễ hội Lồng Tồng tại đỉnh Đèo Re, xã Phú Đình, huyện Định Hóa, tỉnh Thái Nguyên.
Đây là một trong những lễ hội lớn mang đậm bản sắc của nhân dân các dân tộc miền núi phía Bắc.
Lễ hội Lồng Tồng còn được hiểu là lễ hội xuống đồng được tổ chức vào dịp đầu xuân.
Với ý nghĩa là sự mở đầu tốt đẹp cho một năm lao động nông nghiệp, cầu cho mưa thuận gió hòa, cây cối tốt tươi, vạn vật sinh sôi nảy nở.
Đây là một trong những lễ hội lớn mang đậm bản sắc của nhân dân các dân tộc huyện Định Hóa.
Lễ hội Lồng Tồng năm nay diễn ra tưng bừng với nhiều nội dung phong phú, bao gồm cả phần lễ và phần hội.
Lễ hội Lồng Tồng là hoạt động văn hóa tinh thần của nhân dân địa phương, góp phần giới thiệu tới du khách gần xa những danh lam thắng cảnh.
Quần thể di tích quốc gia đặc biệt ATK Định Hóa, tiềm năng to lớn phát triển du lịch của địa phương.
Việc duy trì tổ chức lễ hội lồng tồng ATK Định Hóa hàng năm không chỉ mang ý nghĩa bảo tồn và phát huy một lễ hội mang đậm bản sắc truyền thống của địa phương.
Mà còn là nỗ lực trong việc khôi phục, bảo tồn và phát huy những giá trị bản sắc tinh hoa văn hóa của dân tộc Việt Nam.